Thưa quý vị, sáng nay mùng 10 tháng 3 âm lịch, tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tỉnh Phú Thọ đã dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Tham dự đoàn lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Lương Cường, các bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đỗ Văn Chiến, trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài cùng các lãnh đạo các tỉnh thành địa phương.
Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã dâng hương, dâng hoa.
Kính cẩn cáo anh linh các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về tổ tông, các vua hùng đã khơi mạch nguồn dân tộc.
Lập nên nhà nước Văn Lang, đặt nền móng cho sự phát triển trường tồn của quốc gia, dân tộc.
Để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Trước anh linh quốc tổ Hùng Vương, thay mặt gần 100 triệu con dân đất Việt.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo đã kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân.
Về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đạt được trong năm 2022.
Những tháng đầu năm 2023 cũng như trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.
Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu đặt vòng hoa thắp hương tại Lăng Hùng Vương.
Dâng hoa tại bức phủ điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn quân tiên phong tại ngã năm đền Giếng.
Ngay sau lễ dâng hương, đông đảo đồng bào trong nước, kiều bào ở nước ngoài và bạn bè quốc tế đã thành kính tri ân công đức tổ tiên.
Dâng hương tưởng niệm các vua Hùng và tham gia các hoạt động văn hóa truyền thống.